Thưa quý vị, trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận 1.182.000 ca mắc COVID-19 và trên 3.000 ca tử vong mới.
Ca mắc mới tại Hàn Quốc tăng gấp đôi do biến thể phụ của Omicron.
Theo trang thống kê Worldometer.info, tính đến 6 giờ ngày 6 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Toàn thế giới đã ghi nhận tổng cộng 493 690.963 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Trong đó có 6.182.295 ca tử vong.
Số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua là 1.182.286 và 3.068 ca tử vong.
Trong 24 giờ qua, Hàn Quốc dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới với 265.995 ca.
Pháp đứng thứ hai với 203.
Tiếp theo là Đức 187.256 ca.
Anh đứng đầu về số ca tử vong mới với 368 người chết trong ngày.
Tiếp theo là Nga 316 ca và Đức với 256 ca.
Số ca mắc mới COVID-19 tại bang New York, Mỹ đã gia tăng trở lại do sự lây lan của biến thể BA.2 của biến thể Omicron.
Ngày 4 tháng 4, nhà chức trách New York công bố số liệu cho thấy số ca mắc COVID-19 trung bình 7 ngày.
Tính đến ngày 3 tháng 4 tại bang này.
Lên mức 17,8 trên 100.000 người, cao hơn gấp đôi so với mức 8,2 của 3 tuần trước đó.
Tỷ lệ người dân dương tính với virus SARS-CoV-2 trong cùng thời gian trên cũng tăng từ mức 1,4% trong ngày 13 tháng 3 lên 3% vào ngày 3 tháng 4.
Giới chức y tế bang New York cho biết 59,6% số mẫu thu thập trong thời gian từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 3 là nhiễm biến thể BA.2 của Omicron.
Đồng thời khẳng định vaccine vẫn là vũ khí phòng thủ tốt nhất của mỗi.
Trong cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2. Trong khi đó, số ca nhiễm mới tại Hàn Quốc trong ngày 5 tháng 4 đã tăng mạnh trở lại so với một ngày trước đó.
Cụ thể, nước này ghi nhận số ca nhiễm mới tăng lên mức 266.135 ca, cao hơn gấp đôi so với mức 127.190 ca của một ngày trước đó.
Đưa tổng số ca nhiễm tại nước này lên 14.267.401 ca.
tuy nhiên con số này vẫn thấp hơn nhiều so với mức ba trăm bốn mươi bảy năm trăm mười ca

trong bối cảnh chính phủ hàn quốc ngày bốn tháng bốn quyết định nới lỏng các quy định giãn cách xã hội trong hai tuần
nhằm giảm gánh nặng cho các doanh nghiệp biển hưởng dịch bệnh nặng nề nhiều ý kiến quan ngại về làn sóng lây nhiễm mới
Trong bối cảnh chính phủ Hàn Quốc ngày 4 tháng 4 quyết định nới lỏng các quy định giãn cách xã hội trong 2 tuần.
Nhằm giảm gánh nặng cho các doanh nghiệp bị ảnh hưởng dịch bệnh nặng nề, nhiều ý kiến quan ngại về làn sóng lây nhiễm mới.